Nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu đã ra đi trong niềm tiếc thương vô hạn của nhân dân cả nước.
Chia sẻ cảm xúc trong ngày diễn ra lễ viếng nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Nhiều tầng lớp nhân dân bày tỏ sự kính trọng, biết ơn vị lãnh đạo tâm huyết.
Đã có nhiều đóng góp cho sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước.